Dù thông tin về việc học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông được sử dụng điện thoại trong lớp để phục vụ cho việc học tập.
Đã có hơn một tuần nay và đến ngày 1 tháng 11 năm 2020 mới có hiệu lực.
Thế nhưng đến thời điểm này thì vẫn có rất nhiều phụ huynh bày tỏ ý kiến lo lắng.
Sợ con em mình sẽ khó chuyên tâm vào học hành. Dưới đây là ghi nhận của chúng tôi.
Ngay từ khi biết được thông tin này, chị Nguyễn Quỳnh Hoa, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Có con học tại trường Trung học phổ thông Trưng Vương đã rất lo lắng vì cho rằng các con đang ở lứa tuổi rất tò mò và tinh quái.
Nếu các con được cho sử dụng điện thoại ở trường sẽ là một điều đáng lo và khó kiểm soát.
Theo tôi thì tôi thấy là cái vấn đề bây giờ các cháu sử dụng điện thoại rất là nhiều, khó kiểm soát.
Nên mình không có biết là khi mà Bộ Giáo dục cho các em mang điện thoại vô lớp thì có kiểm soát được không.
Trái với những lo lắng của phụ huynh.
Nhiều chuyên gia giáo dục cho rằng quy định này hợp xu thế và điều cần làm là đưa ra giải pháp để định hướng cho các em.
Trong cái công cuộc cách mạng 4.0 này thì chắc chắn một điều rằng là chúng ta sẽ không thể cách ly mình ra khỏi thiết bị số được.
Chúng ta phải tìm những cái giải pháp hiệu quả nhất để mà giúp cho các em, bản thân các em tự kiểm soát được.
Và chúng ta cũng hỗ trợ cho các em trong việc kiểm soát này.
Có hai chuyện cần phải bàn, đó là thứ nhất là ý thức trong việc sử dụng điện thoại.
Thứ hai là vấn đề kiểm soát.
Thì ý thức là gì? Mình sẽ huấn luyện cho học sinh những cái tác hại cũng như là những cái lợi ích khi sử dụng điện thoại trong lớp.
Thứ hai là kiểm soát thì nhà trường nên có cái cách để mà quản lý.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác giáo dục ngày càng phù hợp theo xu thế phát triển của xã hội.
Điều này cũng giúp các em làm quen và hình thành kỹ năng công nghệ thông tin.
Với vai trò của điện thoại thông minh, nếu biết cách sử dụng thì đây sẽ không chỉ là phương tiện liên lạc hay khai thác kiến thức mà đó còn là ứng dụng hữu hiệu.
Hỗ trợ trong quá trình dạy và học.